Bốn đoàn y bác sĩ từ Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện E và Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Sẽ chi viện các tỉnh An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh và Sóc Trăng. Riêng Cần Thơ.
Được Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ hỗ trợ.
Việc chi viện được Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long yêu cầu vào chiều ngày 6 tháng 12.
Khi họp với các tỉnh này trước bối cảnh số ca mắc tử vong gia tăng.
Số ca nhiễm tại Cần Thơ đang tăng đột biến với tổng số ca ghi nhận trên 30.000.
Thành phố hiện đang ở cấp độ dịch 3. Tây Ninh đến ngày 6 tháng 12 ghi nhận gần 50.000 ca.
Đang điều trị gần 15 trường hợp, trong đó có 173 bệnh nhân nặng, nguy kịch.
An Giang, Sóc Trăng và Bà Rịa Vũng Tàu cũng báo động khi số ca mắc tăng cao.
Nhiều nơi trên địa bàn tỉnh ở cấp độ ba bốn.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long đánh giá tình trạng nhiễm COVID-19 sẽ tiếp tục gia tăng.
Vì người dân tại nhiều địa phương không thực hiện nghiêm các khuyến cáo của ngành y tế.
Về phòng chống dịch, tâm lý lơ là, chủ quan.
Khi số ca mắc gia tăng, đương nhiên bệnh nhân nặng sẽ gia tăng.
Và con số tử vong cũng sẽ có thể tăng, do vậy cần nỗ lực để giảm số ca tử vong.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng lưu ý những nơi thuộc cấp độ dịch 3 và 4.
Phải thực hiện nghiêm, triệt để các biện pháp phòng chống dịch để kiểm soát số ca mắc.
Tại cuộc họp, các địa phương đề xuất Bộ Y tế chi viện thêm nhân lực từ các bệnh viện trung ương.
Để hỗ trợ công tác điều trị, cấp thêm vaccine để tiêm mũi bổ sung.
Và thuốc kháng virus phục vụ điều trị f tại nhà, hỗ trợ máy thở.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long yêu cầu Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Rà soát ngay việc điều động nhân lực từ các bệnh viện tuyến trung ương.
Trực tiếp hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh và 10 tỉnh phía Nam.
Các bệnh viện trong danh sách phân công phải nhanh chóng đưa thêm nhân lực vào các tỉnh này.
Để đảm bảo phối hợp với các địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Bệnh viện Bạch Mai trong ngày 7 tháng 12 cử thêm một đoàn cán bộ y tế đến An Giang.
Bệnh viện Việt Đức vào hỗ trợ Bà Rịa Vũng Tàu, Bệnh viện E hỗ trợ Tây Ninh.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương chi viện Sóc Trăng.
Riêng Cần Thơ, Bộ trưởng yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Tiếp tục hỗ trợ thành phố trong điều trị.
Bệnh viện tuyến trung ương phải cử chuyên gia hồi sức có kinh nghiệm đến các tỉnh để hỗ trợ.
Đồng thời chú trọng triển khai tập huấn, nâng cao năng lực điều trị cho các y bác sĩ tại chỗ, Bộ trưởng yêu cầu.
Trong công tác điều trị, cần phân loại bệnh nhân, người có nguy cơ, tuân thủ điều trị theo tháp 3 tầng.
Có sự liên thông chặt chẽ giữa các tầng để quản lý, giám sát ca bệnh, chuyển tuyến kịp thời.
Bộ trưởng cũng lưu ý các địa phương quản lý, theo dõi và chăm sóc f tại nhà phải sâu sát.
Khoa học và luôn đảm bảo y tế phải gần dân nhất thông qua việc thiết lập các trạm y tế, tổ y tế lưu động.
Mỗi xã phường có thể lập nhiều trạm y tế, tổ y tế lưu động để quản lý các f nguy cơ cao.
Sẵn sàng chuyển tuyến kịp thời.
Bên cạnh đó, các địa phương phải ngay lập tức ra soát việc cung cấp oxy cho những cơ sở điều trị COVID-19.
Phải có hệ thống oxy bồn, máy thở phục vụ điều trị hồi sức cho bệnh nhân khi cần.
Về máy thở, Bộ Y tế và các bệnh viện trung ương có thể hỗ trợ các tỉnh.
Nhưng chuẩn bị oxy y tế thì bộ không thể làm thay địa phương.
Về thuốc điều trị, trong vài ngày tới, khi làm xong các thủ tục tiếp nhận thuốc viện trợ.
Bộ Y tế sẽ cấp phát, phân bổ ngay cho địa phương.
Báo cáo của năm địa phương này đều cho thấy tỷ lệ tiêm mũi 1 rất cao, đều trên 98%, mũi 2 trên 80%.
Các tỉnh này cũng đã hoàn thành tiêm vaccine mũi 1 cho trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi, đang triển khai tiêm mũi 2.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục phân bổ vaccine phục vụ nhu cầu tiêm chủng cho các địa phương.
Tuy nhiên, Bộ trưởng nhắc các tỉnh, thành phố phải thực hiện chống dịch đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Trong đó lập danh sách tất cả những người cao tuổi, người có bệnh lý nền chưa tiêm vaccine để tiêm chủng.
Có thể tổ chức các điểm tiêm lưu động, đến tiêm tại nhà cho các trường hợp nguy cơ cao.
Để bảo vệ họ khỏi nguy cơ diễn biến nặng nếu mắc COVID-19, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long nói.
Theo thống kê mới đây, những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 có nguy cơ cao nhiễm COVID-19.
Và tăng 14 lần nguy cơ tử vong nếu mắc bệnh.
Mặc dù việc tiêm vaccine phòng COVID-19 đã được khuyến cáo cho tất cả người dân.
Nhưng hiện tại, nhiều người vẫn còn nghi ngại khi tiêm.
Các chuyên gia cảnh báo.
Nhập viện và tử vong do COVID-19 vẫn cao trong thời gian gần đây.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ.
Đến nay, có 69,5% dân số Hoa Kỳ đã nhận được ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19.
Được tiêm đầy đủ và 18,7% đã được tiêm nhắc lại.
Tuy nhiên, CDC Hoa Kỳ cho hay, trong vòng 7 ngày gần đây,
Ước 92.800 trường hợp mắc bệnh, tăng 18% so với tuần trước.
và khoảng năm sáu trăm linh người mỗi ngày
Trăm người mỗi ngày phải.
Nhập viện do COVID-19, tăng 6% so với tuần trước.
Tỷ lệ tử vong hàng ngày trung bình trong 7 ngày là 1.000 người mỗi ngày.
Các chuyên gia cảnh báo.
Số người mắc COVID-19 chưa được tiêm vaccine vẫn đang tiếp tục gia tăng.
Thống kê tại bang New South Wales của Australia cho thấy.
Những người không tiêm vaccine phòng COVID-19 có nguy cơ phải điều trị trong phòng chăm sóc.
Và tử vong do COVID-19 cao nhiều lần so với những người đã tiêm vaccine.
Trong số 61.
1.800 ca mắc bệnh được ghi nhận từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 7 tháng 10.
Có tới hơn 63% chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Con số tử vong do COVID-19 ở những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Tại Thái Lan cũng tương tự.
Bộ Y tế Thái Lan cho hay.
Trong số 8.803 trường hợp tử vong do COVID-19.
Thì có tới 64,6% bệnh nhân COVID-19 là những người chưa được tiêm vaccine.
Tại nước ta.
Con số thống kê tại thành.
Phố Hồ Chí Minh cho thấy tuần vừa qua đã có 151 người tử vong.
Trong số đó có 75% số ca tử vong là những trường hợp chưa tiêm mũi vaccine nào hoặc tiêm chưa đầy đủ.
Tiến sĩ Rochelle Walensky, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ cho biết.
Những người không được tiêm vaccine phòng COVID-19 có khả năng nhiễm COVID-19 cao hơn khoảng gần 6 lần so với những người đã được tiêm chủng.
Nguy cơ phải nhập viện cao hơn.
9 lần và khả năng tử vong tăng 14 lần do các biến chứng liên quan đến COVID-19.
Hiện tại, có tới 47 triệu người Mỹ trưởng thành đủ điều kiện và hơn 12 triệu thanh thiếu niên vẫn chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 đầy đủ.
Và đây là nhóm người có nguy cơ mắc COVID-19 cao nhất.
Nhiều chuyên gia nhận định, dịch COVID-19 hiện là mối đe dọa chủ yếu đối với nhóm chưa tiêm vaccine và để thoát khỏi đại dịch ngay lúc này là cần gia tăng tỷ lệ tiêm vaccine.
Phòng COVID-19. Trước báo cáo của nhiều quốc gia khu vực phía Tây Thái Bình Dương về việc phát hiện các ca nhiễm biến chủng Omicron gia tăng hàng ngày.
Văn phòng khu vực Tây Thái Bình Dương của Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo phân bổ địa lý về số ca nhiễm có thể đã rộng hơn so với báo cáo hiện tại.
Tại cuộc họp báo trực tuyến, Takeshi Kasai, giám đốc WTO khu vực Tây Thái Bình Dương nhấn mạnh sự cần thiết của việc chuẩn bị cho những đợt lây nhiễm COVID-19 mới do biến chủng Omicron gây ra.
Ông Kasai cũng đề cập.
Đến thông tin nói rằng biến chủng Omicron có thể dễ lây nhiễm hơn các biến chủng khác.
Một số quốc gia bao gồm cả Philippines đã áp đặt các biện pháp hạn chế đi lại để ngăn biến chủng Omicron ở ngoài biên giới của họ.
Tuy nhiên, ông Kasai cảnh báo các lệnh cấm đi lại có thể trì hoãn nhưng không thể ngăn cản sự xâm nhập của biến chủng Omicron.
Các biện pháp kiểm soát biên giới có thể trì hoãn sự xâm nhập của virus và giúp câu giờ.
Nhưng mọi quốc gia và cộng đồng phải chuẩn bị cho sự gia tăng số ca nhiễm.
Quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới nhấn mạnh, rõ ràng là đại dịch này còn lâu mới kết thúc và chúng ta có thể lựa chọn cách thức xử lý virus.
Để phối phó với nó tốt hơn các đợt bùng phát dịch trong tương lai và giảm tác động của dịch bệnh đối với sức khỏe cộng đồng, xã hội cũng như kinh tế.
Biến chủng Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở phía nam châu Phi vào tháng trước và được Tổ chức Y tế Thế giới liệt vào danh sách biến chủng đáng lo ngại.
Ít nhất 25 quốc gia đã báo cáo các ca nhiễm biến chủng mới, trong đó có nhiều nước châu Á như Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Ấn Độ, Malaysia.
Ông Kasai đã chỉ ra các biện pháp ứng phó mà các quốc gia có thể thực hiện được để tránh lằn ranh đỏ hoặc tình trạng số ca COVID-19 nguy kịch.
Vượt quá khả năng điều trị của bệnh viện cũng như các phòng điều trị tích cực ICU.
Theo ông Kasai, khu vực có thể tránh kịch bản làn ranh đỏ và tiếp tục mở cửa xã hội cũng như nền kinh tế bằng cách tiêm chủng cho nhiều người hơn.
Sự kết hợp của các biện pháp y tế cộng đồng và xã hội, đồng thời đảm bảo có sẵn giường bệnh cho những người cần chúng.
Ông Kasai cho rằng các quốc gia phải tận dụng bài học kinh nghiệm từ việc đối phó với biến chủng Delta.
Ông cũng kêu gọi các nước tiêm chủng đầy đủ cho các nhóm dân số dễ bị tổn thương và thực hiện các biện pháp phòng ngừa như đeo khẩu trang và giãn cách xã hội.
Theo ông, các biện pháp này giúp các nước có thể học cách sống chung với virus về lâu dài, ngay cả khi có những đợt bùng phát mới trong tương lai.
Quan chức WTO nói rõ rằng các biện pháp này không có nghĩa là từ bỏ việc kiểm soát COVID-19.
Thay vào đó, chúng ta sẽ liên tục điều chỉnh, kết hợp các công cụ và hành động dựa trên rủi ro trong từng bối cảnh khi virus phát triển theo thời gian.
Trong khi một số quốc gia vẫn đang phải đối mặt với tình trạng số ca nhiễm gia tăng.
Ông Kasai cho biết số ca nhiễm và tử vong do COVID-19 hiện đã giảm và chững lại ở nhiều quốc gia trong khu vực Tây Thái Bình Dương.
Ông cho rằng ngày càng có nhiều người đi tiêm chủng và sức ép đặt lên các bệnh viện.
Cũng như hệ thống y tế ở nhiều nơi đã giảm bớt.